Sau khi tiếp nhận những phản ánh của phụ huynh về việc thu sử dụng học phí và các khoản thu khác.
Trong đầu năm học 2020-2021, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có văn bản gửi các cơ sở giáo dục.
Yêu cầu chấn chỉnh công tác quản lý thu chi và các khoản thu.
Các cơ sở giáo dục cần thực hiện nghiêm các quy định về thu, sử dụng học phí đầu năm học hai nghìn hai mươi.
Đồng thời phải xây dựng dự toán các khoản thu khác như chương trình dạy học 2 buổi trên ngày.
Chương trình ngoại khóa.
Đối với những trường hợp tổ chức học trực tuyến, các đơn vị có công văn đề xuất mức thu về sở.
Để xem xét có ý kiến.
Sở cũng nghiêm cấm việc ban đại diện cha mẹ học sinh thu những khoản liên quan đến trường học.
Và chỉ được thu các khoản phục vụ trực tiếp cho hoạt động của bang.
Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận huyện tham mưu cho địa phương kiểm tra, giám sát.
Thành lập các đoàn kiểm tra, kịp thời chấn chỉnh tình trạng lạm thu hoặc thu các khoản trái quy định.
Có hình thức xử lý nghiêm đối với hiệu trưởng các cơ sở giáo dục thực hiện thu chi không đúng quy định.